Thưa quý vị và các bạn, dù ai đi ngược về xuôi, nhớ ngày giỗ tổ mùng 10 tháng 3.
Câu ca này đã ngấm vào máu thịt của bao thế hệ người Việt Nam ở khắp mọi miền của Tổ quốc và kiều bào ta ở nước ngoài.
Sáng nay đúng ngày 10 tháng 3 năm Bính Thân, tức ngày 16 tháng 4 năm 2023.
Lễ giỗ tổ Hùng Vương đã được tổ chức trang trọng tại điện Kính Thiên trên đỉnh núi thiêng Nghĩa Lĩnh.
Thuộc khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Tham dự lễ giỗ tổ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình.
Các đồng chí bí thư Trung ương Đảng cùng lãnh đạo các bộ ngành, cơ quan trung ương và đông đảo nhân dân cả nước tụ hội về đền Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Đúng 7 giờ, trong không khí trang nghiêm, đoàn dâng hương với đội nghi trượng uy nghiêm, đoàn cờ phướn, đội nhạc hành lễ.
Đội rước kiệu lễ vật khởi hành từ sân trung tâm lễ hội đền Hùng qua Nghi Môn, đền Hạ, đền Trung lên đền Thượng.
Tiếng nhạc lễ vang lên hào hùng, đi đầu là đội tiêu binh rước cờ Tổ quốc, cầu hội đền Hùng và vòng hoa mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn các anh hùng đã có công dựng nước.
Tiếp đó là các thiếu nữ trong trang phục áo dài truyền thống màu đỏ mang hương, hoa, lễ vật và 100 thanh niên mặc trang phục có những chi tiết mô phỏng theo quần áo của người Việt cổ.
Tượng trưng cho con cháu Lạc Hồng.
Được sinh ra từ bọc trăm trứng, dương cao cờ hội đứng xung quanh sân đền thượng và quanh sân lăng Hùng Vương.
Đi sau khối nghi thức là đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các cơ quan trung ương, địa phương và nhân dân về dự giỗ tổ.
Trong giờ phút thiêng liêng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, các vị lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ, ban ngành, lãnh đạo tỉnh Phú Thọ và một số tỉnh thành Bắc Trung Nam.
Tham dự ngày giỗ tổ Hùng Vương đã thành kính dâng hương, hoa, lễ vật tưởng nhớ tri ân công đức của các vua Hùng đã có công dựng nước.
Cầu cho xã tắc thịnh vượng, quốc thái dân an, bách gia trăm họ, vạn đại trường tồn, đất nước ngày càng vững mạnh, hùng cường.
Sau lễ dâng hương tại đền Thượng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu đã đặt vòng hoa và thắp hương tại lăng Hùng Vương thứ 6.
Tiếp đó, Tổng Bí thư dâng hoa tưởng nhớ Hồ Chủ tịch bên bức phù điêu Bác Hồ nói chuyện với cán bộ chiến sĩ Đại đoàn quân Tiên phong ở khu vực ngã năm đền Giếng.
Lãng hoa có dòng chữ mãi mãi ghi sâu và làm theo lời Bác dạy.
Kết thúc phần lễ dâng hương, dâng hoa, dòng người từ mọi miền đất nước và kiều bào ta ở nước ngoài tiếp tục lên dâng hương tại các đền trong khu di tích đền Hùng.
Tưởng nhớ các vua hùng đã có công dựng nước và các bậc tiền nhân đã vì dân giữ nước, cầu mong quốc tổ.
Phù Trì luôn được mạnh khỏe, hạnh phúc.